letuan8x@gmail.com.
Nội dung câu hỏi như sau.
Cách đây một năm thì tôi hay cảm thấy khó thở và mệt mỏi.
Đi khám tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Thì được chẩn đoán là bị hở van tim ba lá 1/4.
Vì chỉ hở nhẹ cho nên là tôi không điều trị.
Chỉ tạm ngừng công việc và nghỉ ngơi một thời gian.
Nhưng hiện tại thì tôi cảm thấy rất mệt mỏi.
Kèm theo khó thở, tim đập nhanh lại xuất hiện nhiều hơn trước.
Khi mà phát hiện ra căn bệnh này.
Xin bác sĩ cho biết là.
Liệu có phải bệnh của tôi đã chuyển biến nặng hơn hay không?
Và tôi cần phải làm gì?
Vâng. Thì trước tiên tôi nói là.
Cũng xin trả lời bạn là như thế này.
Thế cái hở van ba lá 1/4 ấy.
Thì nó không gây ra những cái gì nghiêm trọng.
Đối với lại cơ thể chúng ta cả.
Mà hầu hết.

Hầu hết đối với người bình thường.
Người ta đều nhận thấy có cái dấu hiệu.
Là hở van ba lá ở cái mức độ nhẹ như vậy.
Thế thì tất cả những cái dấu hiệu mà bạn nói.
Thì ví dụ mệt mỏi rồi là hồi hộp tim đập nhanh.
Thì nếu như mà gọi là.
Có phải là do hở van ba lá 1/4 gây ra hay không?
Thì tôi trả lời là không.
Và chúng ta phải đi tìm các nguyên nhân khác.
Xin cảm ơn phần tư vấn của bác sĩ.
Và có lẽ là vị khán giả này.
Thì cũng sẽ nên đến cơ sở y tế.
Để có được.
Cái tư vấn nó tốt hơn và cụ thể hơn.